Các sản phẩm sản xuất nhôm, rồi thậm chí ngành chế tạo.
Cái mà cần phải suy nghĩ nhất đó là chúng ta thoát ra khỏi tình huống đó bằng cách nào.
Thì các nhà hoạch định kinh tế vĩ mô của các quốc gia đang có nhiều nước cũng đang triển khai rất là nhanh.
Đó là chuẩn bị cho bước tái cấu trúc lại chuỗi cung ứng toàn cầu. Đó là một điều cần phải làm ngay ở thời điểm này để chuẩn bị cho những cái sự biến động lớn hơn có thể xảy ra ở tương lai. Thưa quý vị, ở thời điểm này thì có thể nhiều chuyên gia phân tích vẫn cho rằng là trong 3 tháng cuối năm, ở đâu đó thế giới vẫn sẽ có những kết quả tương đối khả quan và những
Con số sẽ vẫn nằm trong mục tiêu cho cả năm 2018. Tuy nhiên, như những gì đã phân tích, như cuộc chiến thương mại và rất có thể sau đó là tiền tệ giữa các nước lớn, các cuộc cạnh tranh địa chính trị hay là sự điều chỉnh thị trường tài chính sau một chu kỳ tăng trưởng nóng.
Có thể dẫn tới những biến động lớn và khó lường hơn cho tầm nhìn dài hơn.
Điều đó đòi hỏi mỗi quốc gia, mỗi nền kinh tế cần có những sự chuẩn bị kỹ lưỡng, tạo thế cân bằng thương mại.
Kiến tạo môi trường đầu tư cả bên ngoài và bên trong nội địa.
Cũng như quan tâm hơn đến phòng ngừa rủi ro thương mại, đầu tư, tài chính, tiền tệ và đầu tư.
Đến đây thì chương trình Nhìn từ Hà Nội tuần này cũng xin được phép khép lại.
Một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn nhà tư vấn tài chính độc lập Trần Khắc Minh đã có những chia sẻ với chương trình chúng tôi hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.